Trú tại thôn Chùa, xã Đồng Sơn, đã bị công an thành phố Bắc Giang bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản. Vào ngày 6 tháng 3, công an thành phố Bắc Giang nhận được tin báo về việc nhà ông Lưu Văn Nghiêm.
Bị kẻ gian đột nhập phá kết sát và trộm cắp tài sản gồm 40 triệu đồng tiền mặt và 6,6 cây vàng.
Với giá trị tài sản ước tính khoảng hơn 300 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, cơ quan điều tra đã ra lệnh bắt đối với Nguyễn Văn Trưởng.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Trưởng khai nhận vào sáng ngày sáu tháng 3, lợi dụng lúc cả gia đình ông Nghiêm đi vắng.
Trưởng đã cầm xà beng và một con dao trèo tường vào nhà, sau đó phá kết lấy đi toàn bộ số tài sản.
Không có công an việc làm, sống lang thang ở khắp nơi.
Chỉ bằng thủ đoạn xin việc tại các nhà hàng, cửa hiệu mà một đối tượng trú tại tỉnh Quảng Nam.
Đã chiếm đoạt được với số tài sản khá lớn. Công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng cho biết vừa bắt giữ đối tượng trên.
Để làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và trộm cắp tài sản.
Đối tượng được xác định là Phạm Viết Cảnh, 22 tuổi, trú tại huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Từ năm 2007 đến đầu năm 2018, Cảnh đã thực hiện chót lọt nhiều vụ lừa đảo trộm cắp tài sản của người dân.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng.
Hiện công an quận Cẩm Lệ đang tiến hành điều tra mở rộng, làm rõ những vụ việc khác mà Cảnh đã trực tiếp thực hiện.
Lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn vừa phát hiện trong khu chợ cũ thị trấn Đồng Đăng.
Có đối tượng cất giấu số lượng lớn vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ các loại.
Nhằm mục đích bán cho khách du lịch để kiếm lời.
Và trưa ngày bảy tháng 3, qua kiểm tra hai kiosk số 3 và số 4 tại tầng 1 chợ cũ.
Thuộc khu lò rèn thị trấn Đồng Đăng do Nguyễn Thị Nhiễu dùng làm kho chứa hàng.
Lực lượng công an đã phát hiện 8 thùng cắt tông bên trong chứa vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ.
Dụng cụ kích dục các loại do Trung Quốc sản xuất.
Tổ công tác đã lập biên bản thu giữ tổng cộng 282 thanh kiếm dài, 100 dùi cui điện.
Bình xịt hơi cay, 9 khẩu súng bắn điện, 51 viên đạn, 19 dụng cụ sinh dục bằng cao su.
Và 10 hộp thuốc kích dục.
Còn tại Đắk Lắk vào khoảng 21 h tối ngày hôm qua, tại đường Phạm Văn Đồng.
Ở phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Giữa hai xe máy và xe tải khiến ba người thương vong.
Vào thời điểm trên xe máy do anh Trịnh Hữu Đạo.
Tại thành phố Buôn Ma Thuột điều khiển chở theo vợ là chị Nguyễn Thị Thu Tuyết.
Khi đến địa điểm trên, bất ngờ xảy ra va chạm với xe máy do anh Nguyễn Trí Trung.
Cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột điều khiển chạy ngược đường.
Hậu quả làm anh Trung ngã xuống đường cùng một lúc xe tải điều khiển từ phía sau.
Lao tới cán tử vong, còn anh Đạo bị đa chấn thương, bất tỉnh.
Được người dân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Chị Tuyết bị thương nhẹ.
Liên quan đến vụ 5 người ngộ độc do ăn cá nóc tại Hậu Giang và nhập viện cấp cứu.
Tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ.
Và sáng ngày hôm nay, Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ cho biết là.
Tất cả các bệnh nhân bị ngộ độc đã qua cơn nguy kịch.
Trước đó, cả năm trường hợp trên cùng trú tại huyện Phục Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Sau khi ăn canh chua cá nóc đã có dấu hiệu bị ngộ độc và được người nhà đưa đi cấp cứu.
Tại một bệnh viện ở Hậu Giang, sau đó chuyển lên Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ.
Vào tối ngày bảy tháng ba.
Mặc dù cơ quan chức năng đã nhiều lần cảnh báo cá nóc là một trong những loại cá độc.
Nhưng nhiều người vẫn ăn loại cá này dẫn đến bị ngộ độc và nguy hiểm đến tính mạng.
Theo lịch nghỉ các ngày lễ Tết trong năm 2018 mà Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã công bố.
Công chức, viên chức, người lao động được nghỉ một ngày duy nhất trong dịp giỗ tổ Hùng Vương.
Và nghỉ 4 ngày liên tục trong dịp lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5.
Năm nay, ngày giỗ tổ Hùng Vương ngày 10 tháng
Ba âm lịch rơi vào ngày thứ tư, tức là ngày 25 tháng 4 dương lịch.
Nên người lao động chỉ được nghỉ một ngày duy nhất.
Với ngày giải phóng miền Nam ngày 30 tháng 4 và Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5.
Thì cán bộ công chức viên chức sẽ được nghỉ 4 ngày liên tục.
Từ ngày 28 tháng 4 đến hết ngày 1 tháng 5.
Trong đó ngày 28 và 29 tháng 4 là ngày nghỉ thứ bảy và chủ nhật hàng tuần.
Ngày 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5 là ngày nghỉ lễ.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin.